Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Mang Thít và Công an xã Mỹ An.
Triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Lực lượng công an kiểm tra quán nước giải khát của ông Võ Văn Tươi trú tại xã Mỹ An, huyện Mang Thít thì phát hiện có 16 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc với hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet nên lực lượng đã tiến hành bắt giữ.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 7 điện thoại dùng để phát trực tiếp các trận đá gà từ nhà cái tại Campuchia.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ 4 điện thoại di động và số tiền là 37 triệu 630 nghìn đồng.
Ba phương tiện khai thác và vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa vừa bị công an tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Lực lượng cảnh sát môi trường đã phát hiện một tàu gỗ đang bơm hút cát trái phép lên hai tàu vận chuyển vỏ sắt, vỏ gỗ do ông Đào Phước Thành và Trần Văn Tuấn.
Cả hai đều quê ở tỉnh Long An điều khiển.
Trên khoang hai tàu có chứa 17 mét khối cát.
Khi bị phát hiện, các đối tượng trên tàu đã bơm hút cát đã điều khiển phương tiện bỏ chạy về hướng phường Long Bình, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, rồi rẽ vào hướng nhánh rạch nhỏ.
Lợi dụng đêm tối và địa hình sông rạch phức tạp, các đối tượng đã nhảy xuống sông tẩu thoát.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục điều tra và truy bắt các đối tượng.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ xe ô tô Subaru đâm vào hàng loạt xe máy đang dừng đón học sinh trước số 300 Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng đã xác định được danh tính của tài xế là Nghiêm Thành Đạt, sinh năm 1976, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Qua kiểm tra nồng độ cồn xác định.
Tài xế Đạt vi phạm ở mức 0,501 mg trên lít khí thở, vượt qua mức kịch khung vi phạm tại Nghị định số 100/2019 NDCP.
Cụ thể trước đó vào khoảng 18 h ngày 10 tháng 12, có rất nhiều phụ huynh đi xe máy đang dừng đứng chờ đón học sinh ở trước vỉa hè tại số nhà 300 Bạch Mai.
Thì bất ngờ bị xe ô tô lao tới.
Chiếc xe ô tô gây tai nạn do nam thanh niên điều khiển đang di chuyển với hướng từ nút giao phố Lê Thanh Nghị, Thanh Nhàn về phía Đại La.
Thì bất ngờ gây tai nạn.
Chiếc xe không dừng lại khi đã gây tai nạn mà tiếp tục di chuyển thêm một đoạn dài, đâm vào một số xe khác.
Tại hiện trường, nhiều xe máy nằm la liệt ở đường và đã có một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, còn lại các nạn nhân bị thương nhẹ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng là Lò Văn Minh, Lò Văn Toan và Tòng Văn Lâm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Trước đó, Công an xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm kiểm tra phòng trọ của Lò Văn Toan, phát hiện Minh cùng với một số đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Minh khai nhận đã mua ma túy của Lâm.
Sau khi mua ma túy, Minh đến rủ Toan và một số đối tượng sử dụng ma túy tại phòng trọ của Toan.
Tiến hành khám xét phòng trọ của Lâm, lực lượng công an đã thu giữ gần 50 gram heroin.
Đối tượng Nguyễn Thanh Lam vừa bị công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh tạm giữ về hành vi chứa chấp mại dâm.
Trước đó tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của bà Nguyễn Thanh Lam thuộc xã Sơn Lễ, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Tiếp tục kiểm tra các phòng ở khu vực kinh doanh này, cơ quan điều tra cũng phát hiện ba đối tượng đang chờ đến lượt bán dâm.
Cả ba đối tượng cho biết quá trình làm việc tại đây được Lam bố trí bán dâm cho khách và phải trả chi phí cho bà Lam.
Thưa quý vị, năm 2022 được đánh giá là có nhiều biến động với cả doanh nghiệp và người lao động.
Những tháng đầu năm, các nhà máy tuyển dụng nhiều, mức lương cao.
Song từ tháng 6 trở đi thì tình hình lại đổi chiều, các công ty hạn chế tuyển dụng và không có nhiều việc làm mới vào cuối năm.
Vì vậy mà người lao động lo lắng sẽ không có tiền thưởng.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết các ngành sử dụng nhiều lao động là những ngành xuất khẩu chủ lực của nước ta.
Vẫn có thưởng Tết cho người lao động, mức thưởng cơ bản cao hơn với năm trước.
Nhưng trên toàn thị trường lao động thì mức thưởng Tết sẽ giảm, nhất là tại các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết trong những ngành gặp khó khăn do sụt giảm về đơn hàng.
Cũng như khó khăn trong quá trình sản xuất thì dự báo sẽ giảm tiền lương và tiền thưởng.
Một số ngành khác thì tương đối ổn định.
Mức thưởng Tết năm nay sẽ giảm từ 15 đến 20%. Số người nhận thưởng cao đến trăm triệu cũng sẽ không có nhiều.
Còn lại phần lớn mức thưởng Tết tương đương từ 1 đến 2 tháng lương.
Với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1992, trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, ngày 19 tháng 11.
Trên đường về nhà trọ ở xã Quới An, huyện Vũng Liêm, phát hiện thanh niên sinh năm 1983 chạy xe cùng chiều.
Đã từng xảy ra mâu thuẫn trong việc làm ăn trước đó với mình.
Hòa đã ép xe dùng dao thủ sẵn đâm nạn nhân nhiều nhát vào bụng khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với ba đối tượng là Lê Hồng Khanh.
Lê Hạ và Trương Ngọc Đức, nguyên là cán bộ của công ty và trung tâm thiết kế tư vấn.
Thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy đã hợp đồng với công ty Lâm Phát và Trung tâm Quy hoạch.
Và thiết kế nông lâm nghiệp để thiết kế thẩm định phương án khai thác, tận thu 157,87 hecta gỗ rừng thông.
Bị thiệt hại do cháy năm 2021.
Tuy nhiên, các đối tượng đã thiếu trách nhiệm thẩm định, khai thác, bán ra hơn 22 tỷ đồng.
Trong khi tổng doanh thu theo phương án được phê duyệt.
Là 6,3 tỷ đồng, gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.
Dùng clip nóng cưỡng đoạt tài sản người yêu, Mai Văn Nhớ vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Mai Văn Nhớ bị một nạn nhân đến công an xã Hiệp Thạnh tố cáo về hành vi dùng clip nóng giữa Nhớ và nạn nhân.
Để ép buộc chị nhiều lần đưa tiền.
Qua điều tra, trước đó hai người làm công nhân.
Cùng công ty có quan hệ tình cảm nhưng sau đó chia tay.
Tuy nhiên, Nhớ liên tục nhắn tin đe dọa yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, nếu không sẽ tung lên mạng xã hội.
Vì lo sợ, nạn nhân đã đưa cho Nhớ 17 lần với số tiền là 27 triệu đồng.
Kg thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường tỉnh phát hiện bắt giữ. Kiểm.
Tra việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm đối với hộ kinh doanh có địa chỉ tại số 92 Phan Đình Phùng.
phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn do Phạm Thu Trang làm chủ cơ sở.
Tổ công tác phát hiện tại các kho tủ đông lạnh của cửa hàng chứa 400 kg chân gà đông lạnh.
Kg chân giò lợn không có hóa đơn chứng tử, tổng trị giá số hàng hóa là 46 triệu đồng.
Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy ba.
Lô hàng gồm hơn 1.000 thùng bánh kẹo các loại mà lực lượng cảnh sát môi trường đã thu giữ được.
Trên địa bàn thành phố Lào Cai trong thời gian vừa qua.
Trước đó, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, ngăn chặn việc buôn bán sản phẩm bánh kẹo.
Không rõ nguồn gốc trên địa bàn. Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 26 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai.
Liên tiếp phát hiện, kiểm tra, thu giữ ba lô hàng bánh kẹo với hơn 65.000 sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Bao gồm bánh bông lan.
Bánh dẻo mochi và kẹo ice cream.